Bên lề hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 10 và chuyến thăm Nhật Bản.
Ngày 8 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp một số doanh nghiệp Nhật Bản.
Trong đó có chủ tịch tập đoàn ANA Shinichiro Ito.
Phát biểu với Chủ tịch tập đoàn ANA, Thủ tướng đề nghị ANA với vị trí là tập đoàn hàng không lớn nhất Nhật Bản.
Được xếp vào nhóm các hãng hàng không hàng đầu thế giới về chất lượng và hiệu quả.
Đẩy mạnh hợp tác với các hãng hàng không Việt Nam.
Hoan nghênh ANA mua thêm cổ phần của hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines.
Hợp tác về đào tạo, huấn luyện, phát triển nguồn nhân lực cho ngành hàng không Việt Nam.
Chủ tịch ANA đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Cho biết trong thời gian qua, ANA đã có sự hợp tác rất tốt với Vietnam Airlines.
Và sẽ mở rộng các hoạt động này trong tương lai.
Trở thành các điểm đến có sức cạnh tranh ở khu vực và trên thế giới.
Tiếp chủ tịch điều hành tập đoàn Aeon, một trong những tập đoàn thương mại bán lẻ lớn nhất trên thế giới.
Thủ tướng khuyến khích AEON đưa các sản phẩm sản xuất tại Việt Nam.
Nhất là hàng nông sản, thực phẩm để bán tại các trung tâm của AEON trên thế giới.
Đề nghị tập đoàn đầu tư phát triển hệ thống các trung tâm thương mại hiện đại quy mô lớn.
và đào tạo nhân lực cho ngành bán lẻ tại Việt Nam.
Chủ tịch AEON cho rằng Việt Nam là một thị trường rất có sức hút đối với AEON.
Nhất là đối tượng trung lưu, cam kết thúc đẩy đưa hàng hóa của Việt Nam vào tiêu thụ.
Trong chuỗi cửa hàng của AEON tại Nhật Bản và các nước trên thế giới.
Trao đổi với chủ tịch công ty Mitsui, Thủ tướng cho rằng mặc dù là tập đoàn lớn có uy tín.
Tiềm lực tài chính, trình độ công nghệ cao. Tuy nhiên, đầu tư của Mitsui tại Việt Nam.
Vẫn còn khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng.
Chính phủ sẽ tạo điều kiện thuận lợi và mong muốn Mitsui gia tăng đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Năng lượng, đặc biệt là năng lượng mặt trời, các ngành công nghệ cao.
Các ngành công nghệ sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Chủ tịch Mitsui bày tỏ ấn tượng trước sự phát triển của Việt Nam.
So với thời điểm hơn 20 năm trước đây, khi lần đầu tiên Mitsui cử đoàn sang tìm hiểu kinh doanh tại Việt Nam.
Và cam kết tiếp tục đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Toshihiro Nikai.
Và các nghị sĩ Quốc hội Nhật Bản, thành viên của liên minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Tiếp tục thúc đẩy tiếp xúc cấp cao giữa hai đảng cầm quyền, chính phủ, quốc hội hai nước.
Ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác thương mại, đầu tư, giao lưu văn hóa, giao lưu giữa các địa phương hai nước.
Theo đó, Thủ tướng cũng đề nghị Liên minh thúc đẩy việc đơn giản hóa thủ tục cấp thị thực nhập cảnh.
Cho khách du lịch Việt Nam và Nhật Bản, tạo điều kiện tăng cường giao lưu nhân dân giữa hai nước.